Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác về khẩu trang phát sáng khi phát hiện virus corona.
Nhóm các nhà khoa học thuộc Đại học Kyoto, Nhật Bản thông báo vừa phát triển được loại khẩu trang.
Có thể phát sáng dưới ánh sáng cực tím nếu trên khẩu trang có dấu vết của virus corona.
Vào tháng 2 năm 2020, nhóm nghiên cứu trên do Chủ tịch Đại học Kyoto, giáo sư Yasuhiro Tsukamoto đứng đầu.
Đã tiêm một dạng virus corona không hoạt động và không gây nguy hiểm cho đà điểu cái.
Chiết xuất thành công một lượng lớn kháng thể từ những quả trứng mà những con đà điểu cái được tiêm virus corona đẻ ra.
Sau đó, nhóm nghiên cứu phát triển một bộ lọc đặc biệt được đặt bên trong khẩu trang.
Bộ lọc này được phun thuốc nhuộm huỳnh quang và chứa kháng thể virus corona.
Chiết xuất từ trứng đà điểu.
Nếu có virus corona, bộ lọc sẽ phát sáng khi được chiếu dưới tia cực tím.
Khi nhóm nghiên cứu tiến hành thử nghiệm loại khẩu trang này trong vòng 10 ngày.
Đối với 32 người bị nhiễm virus corona, họ phát hiện ra rằng tất cả những chiếc khẩu trang.
Mà người nhiễm virus này đều phát sáng dưới tia UV và ánh sáng này sẽ mờ dần theo thời gian.
Khi mà lượng virus trong người nhiễm giảm xuống.
Mục tiêu tiếp theo của các nhà khoa học tại Đại học Kyoto là mở rộng chương trình thử nghiệm.
Với sự tham gia của 150 người.
Bản thân giáo sư Tsukamoto đã tự phát hiện ông mắc COVID-19 sau khi đeo một chiếc khẩu trang thử nghiệm.
Và khẩu trang đã phát sáng khi soi dưới ánh sáng cực tím.
Kết quả xét nghiệm phản ứng chuỗi polymerase sau đó đã xác nhận ông mắc COVID-19.
Nhóm nghiên cứu hy vọng những chiếc mặt nạ sẽ cung cấp cho người dùng một cách dễ dàng.
Để kiểm tra xem họ có nhiễm COVID-19 hay là không.
Giáo sư Tsukamoto nói, chúng tôi có thể sản xuất hàng loạt kháng thể từ đà điểu với chi phí thấp.
Trong tương lai, tôi muốn biến loại khẩu trang này thành một bộ thử nghiệm dễ dàng mà ai cũng có thể sử dụng.
Với việc tiếp tục thử nghiệm để đưa loại khẩu trang phát sáng khi tiếp xúc với virus corona vào sử dụng thực tế.
Nhóm nghiên cứu của giáo sư Tsukamoto đặt mục tiêu đạt được sự chấp thuận của chính phủ Nhật Bản.
Để có thể đưa loại khẩu trang này ra thị trường vào năm tới.
Thông tin thú vị khác đến từ biến chủng mới.
Và nếu được xếp hạng, có lẽ từ Omicron, Omicron, Omicron.
Là từ bị phát âm sai nhiều nhất trong năm 2021.
Công ty US Captioning Company, Mỹ, chuyên về cung cấp phụ đề cho các sự kiện phát sóng trực tiếp trên truyền hình.
Và phòng xử án mới đây đã tiến hành một cuộc khảo sát để xác định ra những từ và tên người.
Dễ khiến độc giả và khán giả đọc sai nhiều nhất.
Kết quả cho thấy Omicron, tên dùng để chỉ biến thể virus SARS-CoV-2 mới.
Được phát hiện ở Nam Phi hồi tháng 11 vừa qua là từ rất khó để phát âm chính xác.
Omicron đặt theo chữ O trong tiếng Hy Lạp, nếu đọc đúng sẽ phải là Omicron hoặc là Amocron.
Tùy theo cách đọc theo giọng Anh Anh hay là giọng Anh Mỹ.
Và chúng ta cũng sẽ phát âm thật chuẩn theo tiếng Hy Lạp các bạn nhé. Biến thể Omicron.
Vâng, xin lỗi quý khán giả, trong thời gian vừa qua chúng tôi có phát âm sai và rất mong nhận được sự cảm thông từ quý khán giả.
Cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi và xây dựng kênh. Hy vọng chúng ta sẽ cùng xây dựng một trang kênh bổ ích và thật văn minh quý vị nha.
Các dữ liệu sơ bộ không cho thấy biến thể Omicron nghiêm trọng hơn, mà trên thực tế còn biểu hiện điều ngược lại.
Tiến sĩ Michael Ryan, giám đốc điều hành chương trình y tế khẩn cấp của WHO cho biết.
Tuy nhiên, ông Ryan cũng nhấn mạnh đây mới chỉ là những dữ liệu ban đầu và cần có thêm thời gian nghiên cứu về biến thể mới trước khi đưa ra kết luận chắc chắn.
Vị quan chức còn nhận định các loại vaccine COVID-19 hiện nay dù có thể kém hiệu quả hơn trong việc kháng lại Omicron.
Song cũng không có dấu hiệu nào cho thấy biến thể này hoàn toàn.
Né được hiệu quả bảo vệ từ vaccine.
Những loại vaccine hiện tại vẫn có hiệu quả với mọi biến thể, giảm nguy cơ bệnh trở nặng và nhập viện.
Chuyên gia dịch tễ 56 tuổi cho biết, đề cập tới các dữ liệu ban đầu ở Nam Phi, ông cũng nhấn mạnh trong cuộc chiến chống lại tất cả các biến thể của virus corona.
Vũ khí tốt nhất chúng ta đang có ở thời điểm hiện tại vẫn là tiêm phòng.
Cũng theo tiến sĩ Ryan, bất kể biến thể mới nào xuất hiện đều có xu hướng dễ lây lan hơn vì phải cạnh tranh với các biến thể trước đó.
Ông dự báo Omicron sẽ dần.
Thay thế Delta để trở thành biến thể thống trị trên toàn cầu.
Ông cũng cho rằng các loại vaccine COVID-19 hiện tại chỉ nhằm mục đích ngăn không cho bệnh trở nặng, chứ không thể bảo vệ hoàn toàn khỏi virus.
Nên người từng mắc COVID-19 bị nhiễm Omicron với những triệu chứng nhẹ hoặc không triệu chứng sẽ ít được quan tâm hơn.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh các biến thể dù mới đến đâu thì về bản chất chúng vẫn mang mầm bệnh của COVID-19.
Cho nên, các biện pháp đối phó với dịch bệnh như tiêm chủng, đeo khẩu trang, giãn cách xã hội sẽ không phải thay đổi.
Virus không thay đổi bản chất, nó có thể lây lan mạnh hơn nhưng không thay đổi hoàn toàn cuộc chơi.
Quy tắc vẫn là như vậy, tiến sĩ Ryan lưu ý.
Và tin tức cuối cùng chính là nhận định tích cực về hiệu quả vaccine đối với biến thể Omicron của giới khoa học.
Nhật báo Le Echos số ra vào ngày 8 tháng 12 dẫn nhận định của giới khoa học cho biết.
Vaccine hiện tại có thể giúp các bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron tránh được tình trạng bệnh nghiêm trọng.
Các dữ liệu sơ bộ cũng cho thấy.
Bản thân biến thể.
Này cũng không gây ra nhiều trường hợp bệnh nghiêm trọng hơn so với biến thể Delta.
Các nghiên cứu về biến thể mới vẫn đang được triển khai, tập trung vào hiệu quả của mũi vaccine tăng cường.
Theo Le Echos, đây là một tin tốt giúp cho người dân có thể yên tâm hơn trước Omicron.
Biến thể mới xuất hiện khiến cho nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới phải đề cao cảnh giác trong 2 tuần qua.
Tuy được cho là có khả năng lây nhiễm lây truyền cao hơn so với biến thể Delta.
Nhưng Omicron sẽ không nguy hiểm hơn so với Delta.
Và các vaccine ngừa COVID-19 vẫn có hiệu quả để có thể phòng ngừa biến thể này.
Một số nhà khoa học cấp cao của Mỹ và Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng đã khẳng định điều tương tự.
Ông Michael Ryan, giám đốc phụ trách xử lý các tình huống khẩn cấp của Tổ chức Y tế Thế giới WHO vào ngày 7 tháng 12 cho biết.
Về mặt tiêm chủng, trước hết không có lý do gì để nghi ngờ việc các vaccine hiện tại đủ khả năng bảo vệ bệnh nhân nhiễm Omicron.
Giúp họ tránh tình trạng nghiêm trọng của bệnh COVID-19.
Ông giải thích, xét về mức độ nghiêm trọng của bệnh và tình trạng nhập viện.
Nhiều loại vaccine hiện đang được sử dụng đã chứng tỏ được hiệu quả cao trong việc phòng chống lại tất cả các biến thể.
Hơn nữa, theo những diễn biến mà giới chức WHO quan sát được cho đến nay, không có nhiều trường hợp nghiêm trọng.
Trên thực tế, một số nơi ở miền Nam châu Phi chỉ ghi nhận bệnh nhân với các triệu chứng nhẹ.
Nhận định này cũng được chuyên gia bệnh truyền nhiễm hàng đầu của Mỹ Anthony Fauci chia sẻ.
Ông nói gần như chắc chắn rằng.
Biến thể Omicron không gây ra các trường hợp nghiêm trọng hơn.
Thậm chí đôi lúc còn ít nghiêm trọng hơn so với biến thể Delta của virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, ông Fauci cảnh báo rằng.
Vẫn cần thận trọng khi mà các nghiên cứu về Omicron mới chỉ ở giai đoạn sơ khai.
Theo ông, không nên chỉ dựa vào dữ liệu từ Nam Phi.
Bởi vì dân số nước này có đặc điểm là rất trẻ và ít có nguy cơ phải nhập viện.
Trong khi có thể phải mất vài tuần bệnh mới chuyển nặng.
Theo ước tính của ông, sẽ cần phải đợi ít nhất là 2 tuần.
Để biết liệu Omicron có trở nên ít nguy hiểm hơn hay không.
Ông Fauci nhấn mạnh, Omicron rõ ràng là rất dễ lây truyền.
Và các loại vaccine cũng có thể kém hiệu quả hơn đối với omicron.
Vì loại biến thể này có số lượng rất cao các đột biến.
Theo một nghiên cứu mới đây do một phòng thí nghiệm.
Thuộc Viện Nghiên cứu Sức khỏe châu Phi thực hiện.
Vaccine do Pfizer phát triển chỉ hiệu quả một phần đối với biến thể này.
Giáo sư Alex Sigal tại phòng thí nghiệm cho biết.
So với các biến thể trước đây, mức độ trung hòa của biến thể Omicron.
Đã giảm rất mạnh.
Tuy nhiên, cũng có những thông tin tích cực.
Đó là những người đã tiêm hai mũi vaccine của Pfizer.
Hoặc là những người đã mắc bệnh covid mười chín.
Phần lớn có thể vô hiệu hóa biến thể mới này.
Do đó, việc tiêm mũi tăng cường sẽ giúp chống lại nguy cơ nhiễm bệnh.
Giáo sư Siegel nhấn mạnh đây là những kết quả tốt hơn mong đợi.
Bạn càng có nhiều kháng thể thì bạn càng được bảo vệ trước Omicron.
Và thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và các cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính mình và cả cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh.
Chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả quý vị.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo.
Của báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
xin chào và hẹn gặp lại trong những tin tức covid mười chín tiếp theo